Tháng 5 là tháng đầu tiên chính sách hỗ trợ giảm giá điện cho các hành khách, cho các khách hàng bị ảnh hưởng.
Bởi dịch bệnh COVID-19 chính thức được hoạt động.
Chính vì vậy, Bộ Công Thương sẽ đẩy mạnh công tác giám sát để kiểm tra tình hình.
Thực hiện chính sách hỗ trợ giảm giá điện, tiền điện, Cục Điều tiết Điện lực đã họp trực tuyến.
Với Tập đoàn Điện lực Việt Nam và 5 công ty, 5 tổng công ty điện lực.
Tính đến ngày 12 tháng 5 năm 2020, đã có 12 triệu 400 nghìn khách hàng giảm tiền điện.
Với tổng số tiền giảm là 1.739 tỷ 300 triệu đồng.
Cụ thể, khách hàng sinh hoạt 11 triệu 060 khách hàng với tổng số tiền giảm là 391 tỷ 670 triệu đồng.
Khách hàng ngoài sinh hoạt 1.350.000 khách hàng với tổng số tiền giảm là 1.316 tỷ 050 triệu đồng.
Cơ sở lưu trú du lịch 2.680 khách hàng với tổng số tiền được giảm là 26 tỷ 980 triệu đồng.
Cơ sở điều trị bệnh nhân nghi nhiễm hoặc đã nhiễm virus COVID-19, 439 khách hàng với tổng số tiền giảm là 4 tỷ 590 triệu đồng.
Đánh giá chung, sau gần một tháng triển khai, về cơ bản, việc triển khai thực hiện giảm giá điện, giảm tiền điện.
Đã được thực hiện nhanh chóng, hiệu quả, đúng đối tượng, đúng thời gian theo quy định.
Trong thời gian tới, các đơn vị sẽ tiếp tục phối hợp, xác định danh sách được giảm giá điện, giảm tiền điện theo quy định.